Tại trụ sở Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã họp với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về công tác quản lý, bảo vệ biên giới và phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phó Thủ tướng khẳng định lực lượng biên phòng là lực lượng tuyến đầu của công cuộc phòng chống dịch, ngăn chặn, bảo vệ cửa ngõ biên giới, chặn dịch COVID-19 lây lan từ nước ngoài vào nước ta.
Tính đến nay, Bộ đội Biên phòng đã tổ chức kiểm soát chặt chẽ biên giới, siết chặt tuần tra kiểm soát đường mòn lối mở, ngăn chặn hiệu quả xuất nhập cảnh trái phép, đã phát hiện, xử lý 16.530 người nhập cảnh trái phép, bàn giao cho địa phương cách ly theo quy định, phát hiện bắt giữ, bàn giao cho cơ quan chức năng 3.485 người nhập cảnh trái phép.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của lực lượng biên phòng thời gian qua, các đồng chí thực sự phát huy vai trò bộ đội Cụ Hồ.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng chỉ đạo yêu cầu tất cả Ủy ban nhân dân các tỉnh biên giới phối hợp chặt chẽ với biên phòng, tổ chức tổ nhóm lực lượng dân quân tự vệ, công an thành thế trận nhiều lớp, quản lý cho thật chặt, chỉ đạo công an phối hợp với các tỉnh kiểm soát chặt chẽ người xuất nhập cảnh và cư trú trên địa bàn để bảo đảm tất cả những đối tượng này phải thực hiện các biện pháp kiểm dịch đúng quy định.
Qua đó phát hiện những trường hợp nhập cảnh trái phép để thực hiện các mục đích khác, nhất là tại các khu công nghiệp. Các cơ quan cần khởi tố một số vụ án đưa người trái phép, xuất hiện một số doanh nghiệp lợi dụng được phép cho chuyên gia nhập cảnh để thực hiện những hành vi trái phép. Đề nghị Bộ Quốc phòng sớm chỉ đạo, phối hợp với Bộ Công an sớm trình phương án đề án tăng cường năng lực bảo vệ biên giới trong tình hình mới bằng ứng dụng công nghệ thông tin.